Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế thành phố Cần Thơ, gây thiệt hại cho nhà nước gần 33 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2017 đến năm 2019, Sở Y tế Cần Thơ là chủ đầu tư thực hiện 4 gói thầu, tổng trị giá gần 90 tỷ đồng. Trong đó gói thầu mua sắm thiết bị y tế tại Bệnh viện Tim trị giá gần 40 tỷ đồng, 3 gói thầu mua sắm thiết bị y tế tại Bệnh viện Nhi tổng trị giá gần 52 tỷ đồng.
Bùi Thị Lệ Phi, Giám đốc Sở Y tế Cần Thơ, Cao Minh Chu, Phó Giám đốc Sở, phụ trách trực tiếp Ban Quản lý Dự án đã thông đồng với Hoàng Thị Thúy Nga.
Chủ tịch Hội đồng thành viên NSG Group, Vũ Quang Ngọc, Phó Tổng Giám đốc Công ty Mediconsui, Đặng Xuân Minh, Tổng Giám đốc Công ty BTC Value, Nguyễn Quốc Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty BTC Value.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu để công ty NSG và công ty Bình An của Hoàng Thị Thúy Nga trúng 4 gói thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước 32,6 tỷ đồng.
Cáo trạng xác định trong vụ án này Bùi Thị Lệ Phi, Hoàng Thị Thúy Nga, Cao Minh Chu là những đối tượng chủ mưu cầm đầu, các bị cáo còn lại là đồng phạm giúp sức.
Hội đồng xét xử triệu tập 109 cá nhân, pháp nhân, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến phiên tòa. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 20 tháng 2.
Công an tp Hcm phối hợp cùng với các đơn vị khám xét tri cục đăng kiểm số 9 của Cục Đăng kiểm Việt Nam ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.